Dự báo vụ đông xuân năm 2019-2020, các tỉnh thành phố phía Bắc sẽ gặp khó khăn về nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Vì vậy, việc xây dựng phương án bảo đảm đủ nguồn nước cho sản xuất là nhiệm vụ cấp bách đã được đặt ra ngay từ thời điểm này.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện các hồ chứa thượng nguồn khu vực đồng bằng sông Hồng chỉ đạt 60% dung tích.
Từ nay đến thời điểm xả nước đổ ải đợt 1 năm 2019-2020, dự kiến dung tích các hồ chứa sẽ giảm xuống còn khoảng 50%.
Do đó việc điều tiết nguồn nước phục vụ đồ ải năm nay sẽ gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi đề nghị là các địa phương phải tổ chức chỉ đạo rà soát tổng thể hệ thống công trình thủy lợi để đảm bảo khi mà có nước về.
Thì chúng ta có thể là đảm bảo lấy nước được là công suất 100%.
Đồng thời là phải tổ chức kiểm tra là các.
Công trình đặc biệt ở những cái công trình mà có những cái thiết bị để xem là kiểm tra, tu sửa máy móc thiết bị.
Cũng như là nạo vét hệ thống kênh mương, các cửa lấy nước và tổ chức lắp đặt thêm các trạm bơm dã chiến.
Ngoài ra, đối với những vùng khó lấy nước phải cương quyết chuyển đổi cơ cấu cây trồng để đảm bảo sản xuất.
Tiết kiệm lượng nước để phục vụ cho phát điện và sinh hoạt trong thời gian tới.